Chuyển sang phần tin quốc tế, lực lượng phòng vệ bờ biển Nhật Bản ngày hôm qua cho biết đã phát hiện 4 tàu tuần duyên Trung Quốc đi vào vùng lãnh hải tiếp giáp quần đảo đang tranh chấp mà Tokyo gọi là Senkaku, trong khi Bắc Kinh gọi là Điếu Ngư.
Theo lực lượng trên, 4 tàu tuần duyên của Trung Quốc đã xuất hiện trong vùng biển nêu trên.
Hai tàu xuất hiện vào khoảng 2 giờ 35 phút ngày 25 tháng 11 và hai tàu khác được phát hiện vào lúc 10 giờ sáng cùng ngày, trong đó một tàu trang bị súng đại bác nòng 76 mm.
Các tàu Trung Quốc lập tức rời vùng lãnh hải tiếp giáp quần đảo tranh chấp sau khi các tàu tuần tra của Nhật Bản phát lời kêu gọi.
Động thái trên diễn ra chỉ vài ngày sau hội nghị trực tuyến cơ chế tham vấn cấp cao Trung Nhật về các vấn đề trên biển lần thứ 14, trong đó hai nước đã nhất trí duy trì liên lạc và phối hợp xử lý các vấn đề trên biển. Japanese waters shortly past 10 a.m. The boat with the big cannon was observed navigating in contiguous waters around the Senkakus in November.